Kính thưa quý vị, Công an Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bến Tre cho biết.
Đã thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Ngô Minh Thông.
Sinh năm 1995, đăng ký thường trú thị trấn Mỹ Phước, huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang.
Để điều tra về hành vi giết người.
Sáng ngày 29 tháng 12 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre.
Nhận được tin báo về việc phát hiện một thi thể đựng trong bao ni lông.
Dạt vào bãi bồi ven sông Hàm Luông, khu vực thuộc xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre.
Xác định vụ việc có dấu hiệu tội phạm giết người nên đã khởi tố vụ án.
Nhanh chóng tiến hành các biện pháp điều tra và thu thập củng cố chứng cứ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 31 tháng 12 năm 2023, cơ quan điều tra xác định nạn nhân.
Là một người nữ sinh năm 1996, ngụ phường 2 thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Tiến hành xác minh thân nhân và các mối quan hệ của nạn nhân, kết hợp các biện pháp rà soát sàng lọc.
Cơ quan công an phát hiện đối tượng Ngô Minh Thông, sinh năm một nghìn chín trăm.
Đăng ký thường trú thị trấn Mỹ Phước, huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Kết quả qua đấu tranh, Ngô Minh Thông khai nhận do có mâu thuẫn tình cảm với người này.
Nên Thông đã giết nạn nhân trên địa bàn thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Sau đó chở thi thể đến cầu Hàm Luông thuộc xã Bình Phú, thành phố Bến Tre vứt xuống sông phi tang.
Công an tỉnh Bến Tre đã nhanh chóng điều tra bắt giữ hung thủ gây án.
Ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Thực hiện cao điểm về bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Các đơn vị nghiệp vụ và công an địa phương thuộc công an thành phố đã tăng cường.
Quyết liệt triển khai đồng bộ nhiều biện pháp công tác.
Qua đó thì công an thành phố phát hiện thông tin về một đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy xuyên quốc gia.
Với số lượng rất lớn từ Lào qua biên giới đường bộ các tỉnh Bắc miền Trung về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Công an thành.
Hồ Chí Minh đã chủ trì phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và công an các địa phương.
Có liên quan, khẩn trương xác minh, làm rõ, triển khai kế hoạch đấu tranh triệt phá đường dây tội phạm nêu trên.
Kết quả đấu tranh chuyên án đến nay, Công an thành phố đã bắt giữ 26 đối tượng.
Thu giữ hơn 290 kg ma túy các loại, một khẩu súng cùng nhiều tài liệu, vật chứng khác của vụ án.
Hiện nay, công an thành phố tiếp tục truy xét mở rộng, bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Với thành tích đặc biệt xuất sắc trên, ngày 3 tháng 1 năm 2024, đồng chí Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã gửi thư khen Công an tp Hcm.
Trong triển khai các chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về phòng ngừa.
Đấu tranh, ngăn chặn tội phạm và tệ nạn về ma túy, bảo đảm an ninh, trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Đồng chí Thứ trưởng đánh giá kết quả điều tra, khám phá chuyên án là điển hình trong công tác đấu tranh.
Triệt phá tội phạm xuyên quốc gia, liên tỉnh, làm rõ phương thức, thủ đoạn hình thành và hoạt động của đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy.
Phản ánh công tác hiệp đồng chiến đấu tích cực, hiệu quả giữa Công an Tp Hcm với các đơn vị nghiệp vụ.
Của Bộ Công an và công an các địa phương, góp phần ngăn chặn nguồn cung ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam.
Răn đe, phòng ngừa tội phạm, củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận và biểu dương thành tích.
Đặc biệt xuất sắc của Công an tp Hcm, đồng thời đề nghị Công an tp Hcm tiếp tục đấu tranh, mở rộng chuyên án.
Phối hợp với công an các đơn vị, địa phương liên quan khẩn trương củng cố tài liệu, chứng cứ để xử lý nghiêm.
Các đối tượng theo quy định của pháp luật, tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được, tiếp tục lập nhiều chiến công.
Thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Sau gần 3 tháng bị tạm giam để điều tra về tội gây rối trật tự công cộng, Ngọc Trinh bày tỏ đã nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật của bản thân.
Hiện tại tôi nhận thức được là hành vi của mình là rất là sai trái, là lái xe không bằng lái, lái xe không đúng quy định của giao thông.
Rồi biểu diễn xe.
Với những cái tư thế rất là nguy hiểm, có thể gây ảnh hưởng trật tự công cộng, gây tác hại xấu cho các bạn trẻ học tập theo những cái điều không tốt của tôi.
Tôi hy vọng là mọi người sẽ luôn luôn tuân thủ quy định của giao thông và đừng bao giờ học tập và bắt chước những cái hành vi sai trái của tôi vừa qua.
Tôi hy vọng là tôi sẽ được sự khoan hồng của luật pháp Việt Nam cho cái sự thiếu hiểu biết về luật pháp của tôi.
Kết thúc điều tra vào ngày 6 tháng 1.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã ban hành kết luận điều tra vụ án, đề nghị truy tố Trần Thị Ngọc Trinh về tội gây rối trật tự công cộng theo điều 318 Bộ luật hình sự.
Và Trần Xuân Đông về tội gây rối trật tự công cộng theo điều 318 Bộ luật hình sự và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức theo điều 341 Bộ luật hình sự.
Ngày 6 tháng 1, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Thi Nhi, 25 tuổi, ngụ quận 12.
Lê Quốc Doanh, 23 tuổi, ngụ quận Tân Bình, Nguyễn Đình K.A., 17 tuổi, ngụ huyện Hóc Môn để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra, Nhi và Ka là Sugar Baby chuyên nhận cặp kè với người đàn ông lớn tuổi để kiếm tiền.
Có quen và kể với Doanh về việc bị người đàn ông tên TC là Sugar Daddy, người nuôi và chu cấp tiền cho các cô gái trẻ để lừa tình.
Sau khi nghe được câu chuyện, Doanh nhận thấy một người bạn của mình cũng bị ông TC lừa tình tương tự với Nhi và Ka.
Nên cùng bạn với hai cô gái này lên kế hoạch trả thù lấy tiền.
Ka trực tiếp nhắn tin mồi chài ông TC đến khách sạn ở quận Tân Bình để hành sự.
Sau khi nhận phòng, ông TC vào nhà vệ sinh tắm.
Vừa trở ra thì bị Doanh và Nhi núp trong tủ quần áo của khách sạn lao ra tấn công và khống chế.
Cả ba đối tượng cùng đe dọa đánh đập ông TC.
Sau đó lấy tiền thông qua hình thức chuyển khoản, điện thoại iPhone 11 Pro Max và chìa khóa xe máy của nạn nhân rồi bỏ đi.
Trước khi rời đi, nhóm đối tượng có yêu cầu ông TC đưa 15 triệu đồng nếu muốn chuộc lại tài sản.
Sau vụ việc, ông T sẽ đến công an trình báo.
Vào cuộc điều tra, công an nhanh chóng bắt giữ ba đối tượng.
Tại cơ quan công an, cả ba thừa nhận hành vi của mình.
Những ai từng là nạn nhân của nhóm đối tượng này khẩn trương liên hệ với công an quận Tân Bình để giải quyết theo đúng quy định pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty Chè Việt Nam, công ty cổ phần và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Thiện Toàn.
Nguyên Tổng Giám đốc phụ trách Hội đồng thành viên Tổng Công ty Trẻ Việt Nam.
Quá trình mở rộng điều tra, ngày 5 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Đặng Ngọc Cầm và Nguyễn Quốc Khánh.
Đều là thành viên hội đồng thành viên Tổng công ty Chè Việt Nam.
Đã có hành vi ký các nghị quyết của Hội đồng thành viên Tổng công ty chè.
Thống nhất góp vốn và thoái vốn là quyền sử dụng khu đất 225 Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Quận 3 tp hcm không thông qua đấu giá công khai theo quy định, gây thiệt hại tài sản của nhà nước.
Hiện vụ án đang tiếp tục được mở rộng điều tra, củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi vi phạm.
Của các đối tượng, xác minh tài sản để kê biên, thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Công an tỉnh Nghệ An và Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Vừa đấu tranh triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ 7 đối tượng trong đường dây lừa đảo.
Lợi dụng chương trình khuyến mại mở tài khoản online của ngân hàng để làm giả các giấy tờ nhằm chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng đã sử dụng nhiều ứng dụng công nghệ cao để tạo các tài khoản ngân hàng giả.
Vượt qua hệ thống kiểm duyệt của ngân hàng, mở thành công tài khoản thanh toán điện tử.
Nhằm mục đích chiếm đoạt tiền voucher của các ngân hàng.
Sau khi điều tra thu thập chứng cứ, ngày 28 tháng 12 vừa qua, cơ quan công an đã tiến hành bắt khẩn cấp 5 đối tượng.
Thu giữ 7 máy tính để bàn, 2 máy tính xách tay, 50 điện thoại di động, 2.000 phôi thẻ sim điện thoại.
Ảnh căn cước công dân đã được làm giả và nhiều dữ liệu điện tử liên quan đến hành vi của các đối tượng.
Kết quả điều tra bước đầu xác định năm đối tượng đã làm giả hơn 10.000 tài liệu của cơ quan tổ chức.
Để tạo lập các tài khoản ngân hàng nhằm thu lợi bất chính 2,5 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra, ngày 5 tháng 1, ban chuyên án đã bắt thêm hai đối tượng và hiện công an tỉnh Nghệ An.
Đang tiếp tục điều tra củng cố chứng cứ để xử lý các đối tượng theo quy định.
Với chiêu thức mua hàng trúng thưởng, đối tượng Nguyễn Lê Hoàng Thủy trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã lừa đảo một nạn nhân rồi chiếm đoạt hơn 800 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Thủy khai nhận sau khi quen biết chị Quế Anh trú tại tỉnh Bình Thuận.
Thông qua trò chơi điện tử, Thủy đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tiền của nạn nhân.
Thủy giới thiệu mình đang làm việc cho một công ty chuyên về các thiết bị di động tại tp hcm.
Có thể mua được các mặt hàng giá rẻ.
Tin lời, chị Quế Anh đã nhờ Thủy mua ba điện thoại di động và chuyển hơn 44 triệu đồng cho đối tượng.
Thủy thông báo cho nạn nhân đã trúng thưởng khi mua hàng với trị giá hàng tỷ đồng.
Tuy nhiên, muốn nhận được tiền thưởng thì khách hàng phải đóng tiền thuế.
Để nạn nhân tin tưởng, Thủy đã chỉnh sửa số dư tài khoản sau khi chụp hình.
Để chứng minh cho khách hàng thấy mình đã nhận được tiền từ công ty Thế Giới Di Động trao thưởng.
Và yêu cầu đóng 10% giá trị.
Tin lời, chị Quế Anh đã tiếp tục chuyển số tiền 800 triệu đồng cho Thủy.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Nguyễn Phi Sơn, trú tại thị xã Hòa Thành vì hành.
Vi giết người.
Vào chiều ngày 31 tháng 12 năm 2023, Sơn tổ chức ăn nhậu tại nhà mẹ vợ của mình.
Tại khu phố Long Đại, phường Long Thành Bắc, thị xã Hòa Thành.
Đến tối cùng ngày, giữa Sơn và mẹ vợ xảy ra mâu thuẫn, Sơn đã lấy dao đâm vào người mẹ vợ.
Khiến nạn nhân tử vong.
Chị vợ của Sơn chạy đến can ngăn cũng bị Sơn dùng dao đâm bị thương.
Sau khi gây án, Sơn mang theo hung khí leo tường rào phía sau nhà bỏ trốn.
Và ngày hôm sau đến cơ quan công an đầu thú.
Còn với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, Lê Chí Nam trú tại huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang tạm giữ hình sự để điều tra.
Tối ngày 6 tháng 1, lực lượng công an tiến hành kiểm tra xe ô tô do Nam đang điều khiển.
Và phát hiện hai bịch ni lông bên trong có chứa các hạt tinh thể màu trắng dạng rắn.
Và 499 viên nén màu xám nghi là ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, Nam khai nhận tăng vật mà lực lượng công an vừa thu giữ là ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc và khay.
Được Nam mua của một người đàn ông không rõ nhân thân lai lịch ở tp hcm để sử dụng.
Khi về đến khu vực thành phố Rạch Giá thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Thưa quý vị, thời gian gần đây tình hình tội phạm về mua bán người ở Việt Nam và các nước trong khu vực.
Có những diễn biến phức tạp, xu hướng gia tăng với thủ đoạn ngày càng tinh vi xảo quyệt.
Với đường biên dài khoảng gần 1.260 km, đi qua 10 tỉnh, được xác định là địa bàn trọng điểm phức tạp.
Về tình hình mua bán người trong 2 năm qua.
Trước những diễn biến này, cơ quan chức năng của hai nước Việt Nam và Campuchia đã có sự phối hợp chặt chẽ.
Đưa ra nhiều giải pháp trong công tác đấu tranh, ngăn chặn và phòng ngừa.
Người thanh niên này sinh sống tại huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Cạn, đã sập bẫy online của tội phạm mua bán người.
Để rồi sau đó anh bị dẫn dụ rời bỏ quê hương sang biên giới Campuchia.
Lời mời chào việc nhẹ lương cao đưa ra trên mạng xã hội đã khiến anh trở thành nạn nhân của tội phạm mua bán người xuyên quốc gia.
sau đó tôi đã tin lời rủ rỗ về nhẹ lương cao
Trên Facebook nhắn tin.
Tôi tìm hiểu, nhắn tin cho tôi để giới thiệu công việc ở bên Campuchia. Và sau đó tôi đã tin lời dụ dỗ việc nhẹ lương cao nên đã đồng ý đi theo người ta để sang bên Campuchia làm.
Cũng thông qua mạng xã hội Facebook.
Bị cáo Huỳnh Thanh Nhơn sinh năm 2000.
Bốn, trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã bị sập bẫy việc nhẹ lương cao và bị bán sang Campuchia.
Bị cưỡng ép làm việc từ 9 giờ sáng đến 23 giờ đêm trên ứng dụng game đánh bạc qua internet.
Các đối tượng đưa ra yêu cầu muốn về Việt Nam thì bồi thường 60 triệu đồng.
Để có được khoản tiền này, Nhơn tiếp tục rụ rỗ hai nạn nhân là bạn của mình.
Ngoài những đường dây đưa người lao động sang Campuchia làm việc cưỡng bức với thủ đoạn việc nhẹ lương cao.
Thì trên tuyến biên giới này cũng xảy ra nhiều vụ lừa gạt đưa phụ nữ trẻ em sang Campuchia.
Bán cho các chủ chứa mại dâm ở Campuchia hoặc bán sang nước thứ ba như Thái Lan, Malaysia, Hàn Quốc.
Cơ quan chức năng hai nước đã phát hiện 15 tuyến.
Địa bàn trọng điểm thường diễn ra hoạt động buôn bán người ra nước ngoài.
Tụ điểm mại dâm tại Kiên Giang, An Giang, Đồng Tháp, Tây Ninh.
Công tác phối hợp chặt chẽ trong trao đổi thông tin.
Xác lập chuyên án chung giữa lực lượng chức năng hai nước Việt Nam Campuchia.
Đã đem lại hiệu quả tích cực trong đấu tranh ngăn chặn phòng ngừa tội phạm mua bán người.
Tình hình tội phạm mua bán người nó liên quan quốc tế và khi mở cao điểm thì chúng tôi cũng đã có kế hoạch.
Và đã tiến hành chỉ đạo cũng như phối hợp với các đơn vị.
Các địa phương có liên quan, có chung đường biên giới với chính bộ để trao đổi với nước bạn.
Để chúng ta cùng tiến hành các hoạt động nghiệp vụ hai bên, cùng tuyên truyền.
Cùng tổ chức xác định các băng nhóm tội phạm, cùng tiến hành trao đổi cung cấp các thông tin.
Và có liên quan để cùng triệt phá đấu tranh để xử lý các đường dây tội phạm mà mua bán người.
Và cái việc mà chúng ta muốn xử lý triệt để vụ việc này thì rõ ràng là phải có sự chung tay.
Của các nước.

Thời gian tới, dự báo diễn biến tình hình tội phạm mua bán người.
Tiếp tục sẽ có những diễn biến phức tạp khó lường.
Điều này đòi hỏi các cơ quan chức năng hai nước Việt Nam, Campuchia.
Cần tiếp tục đẩy mạnh hợp tác, thực hiện tốt hơn nữa.
Hiệp định đã ký kết, các cấp, các ban, ngành, đoàn thể, đặc biệt là địa phương vùng biên giới.
Cần coi phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm mua bán người là một nhiệm vụ trọng tâm.
điều này đòi hỏi các cơ quan chức năng hai nước việt nam campuchia

Nguyễn Thiện Toàn, nguyên Tổng Giám đốc, phụ trách Hội đồng thành viên Tổng công ty Chè Việt Nam.
Quá trình mở rộng điều tra vào ngày năm tháng 1 năm 2024.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Đặng Ngọc Cầm và Nguyễn Quốc Khánh.
Đều là thành viên hội đồng thành viên Tổng công ty Trẻ Việt Nam.
Có hành vi ký các nghị quyết của Hội đồng thành viên Tổng công ty Chè.
Thống nhất, góp vốn và thoái vốn là quyền sử dụng khu đất 225 Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Quận 3 tp hcm không thông qua đấu giá công khai theo quy định, gây thiệt hại tài sản của nhà nước.
Hiện vụ án đang được tiếp tục khẩn trương mở rộng và điều tra.
Củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ về hành vi phạm tội của các đối tượng liên quan.
Xác minh tài sản để kê biên, thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Công an tỉnh Nghệ An và Cục An ninh mạng và Phòng chống.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an vừa đấu tranh và triệt phá thành công chuyên án.
Bắt giữ 7 đối tượng trong đường dây lừa đảo lợi dụng chương trình khuyến mại mở tài khoản online của ngân hàng.
Để làm giả các giấy tờ nhằm chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng đã sử dụng nhiều ứng dụng công nghệ cao để tạo các tài khoản ngân hàng giả.
Vượt qua hệ thống kiểm duyệt của ngân hàng, mở thành công tài khoản thanh toán điện tử.
Nhằm mục đích chiếm đoạt tiền voucher của các ngân hàng.
Sau khi điều tra thu thập chứng cứ, vào ngày 28 tháng 12 năm 2023.
Cơ quan công an đã tiến hành bắt khẩn cấp 5 đối tượng, thu giữ 7 máy tính để bàn.
Hai máy tính xách tay, 50 điện thoại di động, 2.000 phôi thẻ sim điện thoại.
Ảnh căn cước công dân đã được làm giả và nhiều dữ liệu điện tử liên quan đến hành vi của các đối tượng.
Kết quả điều tra bước đầu xác định năm đối tượng đã làm giả hơn 10.000 tài liệu của cơ quan tổ chức.
Để tạo lập các tài khoản ngân hàng nhằm thu lợi bất chính 2,5 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra vào ngày năm tháng 1 vừa qua, ban chuyên án đã bắt thêm hai đối tượng.
Hiện công an tỉnh Nghệ An đang tiếp tục điều tra củng cố chứng cứ để xử lý các đối tượng theo quy định.
Ngày 7 tháng 1, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Phước đã lập biên bản bàn giao người và tang vật.
Là 345 kg pháo lậu cho công an huyện Lộc Ninh và công an huyện Bù Đốp.
Để điều tra và làm rõ về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Trước đó vào chiều tối ngày 6 tháng 1.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô 5 chỗ có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra và phát hiện trên xe có Võ Hữu Thuần và Bùi Nhất Sinh chưa rõ nhân thân.
Kiểm tra phía sau cốp xe thì phát hiện nhiều thùng cắt tông, bao tải.
Có chứa các hình hộp vuông nghi là pháo với tổng trọng lượng 90 kg.
Trước đó trong quá trình tuần tra và kiểm soát thì tổ công tác đã phát hiện một đối tượng điều khiển xe ba gác.
Có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Phát hiện lực lượng chức năng.
Đối tượng liền vứt lại xe để bỏ chạy.
Tại hiện trường, tổ công tác phát hiện 6 bao tải, bên trong có 150 khối.
Hình hộp nghi là pháo với trọng lượng khoảng 255 kg.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, trong lúc tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 1A, đoạn qua địa bàn thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Lực lượng cảnh sát giao thông trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã phát hiện tài xế xe đầu kéo chở 32 tấn đường cát không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ đã cho dừng xe ô tô đầu kéo biển kiểm soát 78C 07706 do một người đàn ông 34 tuổi.
Ở xã Hòa Thành, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên điều khiển đi theo hướng Bắc Nam để kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở một lượng lớn đường cát trắng.
Bên ở trên bao đường thì có.
Chữ nước ngoài nhưng mà lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế đã kiểm tra số hàng hóa trên.
Tổng cộng có 640 bao đường cát loại 50 kg một bao, ước tính khoảng 32 tấn.
Trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ đã bàn giao phương tiện và số đường cát cho phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ngãi.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng.
Tế buôn lậu môi trường, công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an huyện Cái Bè.
Tiến hành kiểm tra hai kho chứa thuốc bảo vệ thực vật trên địa bàn ấp Hòa Quý, xã Hòa Khánh, huyện Cái Bè.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện trong kho có chứa 2.400 sản phẩm thuốc bảo vệ thực vật ghi bằng tiếng nước ngoài.
Không nhãn mát, người thuê kho chứa hàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ, hồ sơ hải quan nhập khẩu.
Để chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số lượng hàng hóa nêu trên.
Tổ công tác tiến hành bàn giao cho công an huyện Cái Bè để tiến hành các thủ tục kiểm tra hành chính.
Niêm phong và tạm giữ toàn bộ tang vật vi phạm.
Thưa quý vị, với thủ đoạn sử dụng thẻ căn cước công dân giả, đóng vai là người thân trong gia đình.
Và dùng nhiều chiêu trò để giới thiệu cục đá có tính năng hủy diệt sắt.
Một nhóm đối tượng đã giàn cảnh chiếm đoạt của một cặp vợ chồng với số tiền 2,1 tỷ đồng.
Vào cuộc điều tra thì phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ 5 đối tượng, thu hồi tài sản gần 1 tỷ đồng.
Năm đối tượng bị công an tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp gồm Võ Quang Trực, Nguyễn Thị Tuyết Lan, Nguyễn Thị Hiệp, Trịnh Thị Chi và Nguyễn Công Hậu.
Về các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó, cuối tháng 12 năm 2000.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai nhận được đơn tố giác của người dân ở huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Về việc một nhóm đối tượng khoảng 5 người lừa chuyển giao bảo vật là cục đá có tính năng hủy diệt sắt và chiếm đoạt của vợ chồng ông số tiền 2,1 tỷ đồng.
Trong quá trình điều tra xác minh, cơ quan công an phát hiện tất cả các đối tượng đều sử dụng căn cước công dân giả, nên việc truy bắt gặp nhiều khó khăn.
Sau nhiều ngày tích cực điều tra, ngày 28 tháng 12 năm 2000.
Lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Võ Quang Trực tại nhà riêng ở phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Khám xét khẩn cấp nợ của đối tượng Trực, lực lượng công an đã thu giữ một số công cụ gây án và các tài liệu vật chứng có liên quan đến vụ án.